Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội được bầu làm Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Chính phủ được bầu làm Thủ tướng Chính phủ.
Đặc biệt tại kỳ họp này, lần đầu tiên Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Quốc hội.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao sau khi được bầu đã thực hiện tuyên thệ theo quy định của Hiến pháp năm 2013.
Thể hiện mạnh mẽ và khắc ghi trong tâm lời hứa tuyệt đối trung thành với Tổ quốc. Trước cờ đỏ sao vàng thiêng liêng của Tổ quốc, trước Quốc hội, trước.

Mạnh, nhìn lại cả nhiệm kỳ, có thể khẳng định Quốc hội khóa 13 đã làm tròn trọng trách ban hành Hiến pháp năm 2013 và căn bản hoàn thành việc cụ thể hóa hiến pháp trong các đạo luật về tổ chức bộ máy nhà nước, Sử dụng vốn đầu tư và tài sản công chưa tốt, hiệu quả thấp, còn để thất thoát, lãng phí, bội chi ngân sách và nợ công tăng cao. bảo vệ công lý, quyền con người, quyền công dân.
Khép lại nhiệm kỳ Quốc hội khóa 13 với nhiều dấu ấn quan trọng, chúng ta tin rằng Quốc hội khóa 14 sẽ kế thừa được những kết quả quan trọng của Quốc hội khóa 13 và truyền thống tốt đẹp của Quốc hội Việt Nam.
Tạo ra tiền đề tốt để có những bước phát triển trong nhiệm kỳ khóa 14 cũng như giai đoạn phát triển.
Tiếp theo của đất nước.